Phát biểu tại Đại hội thi đua yêu nước tỉnh Hòa Bình lần thứ 5, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã ghi nhận và biểu dương những thành tựu nổi bật của tỉnh.
Nhờ thực hiện hiệu quả các phong trào thi đua.
Kết quả kinh tế của tỉnh có tốc độ tăng trưởng bình quân hàng năm đạt 8,6.
Trong 5 năm, từ năm 2016 đến năm 2020, có thêm 57 xã và hai huyện thành phố đạt chuẩn nông thôn mới.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm từ 24,38% trong năm 2015 xuống còn 8,56% năm 2015.
Đời sống vật chất tinh thần của người dân được nâng lên rõ rệt, đặc biệt là nhân dân vùng sâu vùng xa.
Nhân dịp này, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao tặng 200 triệu đồng cho các cháu học sinh nghèo vượt khó.
Trên địa bàn tỉnh nhân dịp năm học mới 2020 2021.